Còn về tội trộm cắp tài sản, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã số 01 ngày 19 tháng 7 năm 2016 đối với đối tượng Trịnh Trường Lâm, sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại khóm 2, phường 1, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã số 22 ngày 31 tháng 12 năm 2011 của Công an thị xã Vĩnh Châu.
Tỉnh Sóc Trăng là đối tượng Sơn Lâm, còn gọi là Sơn Lên, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại ấp Prey Chop, xã Lai Hòa, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Trần Hữu Lợi, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại số 433/23 Nguyễn Huệ, khóm 4, phường 9, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng ra quyết định truy nã số 04 ngày 9 tháng 5 năm 2019 cũng về tội trộm cắp tài sản.